Sau 3 ngày có nắng vào lúc trưa chiều thì từ chiều tối và đêm nay.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có chịu tác động của không khí lạnh tràn về.
Trời chuyển nhiều mây và có mưa rào rải rác, có nơi sẽ có rông.
Mưa tập trung vào đêm nay và sáng mai, sau sẽ tạnh giáo trở lại.
Do có gió mùa với cường độ khá mạnh nên từ đêm nay trời chuyển rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới mức là 22 độ và thấp nhất về đêm.
Chỉ vào khoảng là 14 đến 17 độ, có nơi thấp hơn ở vùng núi.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trời cũng chuyển nhiều mây.
Có mưa rào rải rác từ đêm nay.
Nhiệt độ theo đó giảm nhanh khi không khí lạnh tác động.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 14 đến 17 độ, vùng núi là dưới 14 độ, trời rét.
Còn ban ngày nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 20 hai mươi ba độ.
Theo dự báo thì phải sau ngày 16 nhiệt độ mới tăng nhẹ trở lại.
Cũng do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Thời tiết tại miền Trung trong thời đoạn 3 ngày tới sẽ gia tăng mưa rông cả về diện và lượng.
Tương tự như các tỉnh Nam của đồng bằng Bắc Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời cũng chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất.
Ở dưới mức là 19 độ.
Nhiệt độ ban ngày cũng giảm đáng kể.
Mức nhiệt cao nhất vào lúc trưa chiều đạt ở mức là 18 hai mươi hai độ.
Không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam.
Gió đông bắc tác động với địa hình cũng sẽ gây mưa nhiều cho các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên và Bình Định trong ngày 14 và ngày 15.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Quý vị chú ý đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn rông.
Khoảng ngày 16 thì cường độ mưa có xu hướng giảm bớt.
Tuy nhiên vẫn ở diện giải rác.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm nhẹ so với những ngày vừa qua.
Ngày đêm đều ở dưới mức là 30 độ.
Trời lạnh tại các tỉnh phía bắc của khu vực này.
Trái ngược với thời tiết tại các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết duy trì khá ổn định.
Mang đặc trưng kiểu thời tiết mùa khô.
Tiết trời chủ đạo là ngày nắng, đêm không mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là 28 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Về đêm do kết hợp với yếu tố địa hình.
Tại Tây Nguyên, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất.
Chủ yếu là ở dưới mức 22 độ.
Các tỉnh thành miền Nam tiếp tục chuỗi ngày nắng giáo.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Ở các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Về đêm và sáng trời dịu mát.
Với nhiệt độ là từ 23 đến 26 độ.
Nhìn chung, thời tiết thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Và du khách đến đây trong những ngày tới.